Tại hội nghị sơ kết thực hiện dự án chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và đánh giá tình hình thực hiện chính sách pháp luật về bảo hiểm y tế tại tỉnh Điện Biên 6 tháng đầu năm 2019.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã nêu rõ hiện vẫn còn tình trạng chỉ định xét nghiệm không cần thiết.
Tính đến hết tháng 6 năm 2019, tỉnh Điện Biên có 583.898 người tham gia bảo hiểm y tế.
Tổng số thu bảo hiểm y tế là 253 tỷ 153 triệu đồng.
Tuy nhiên, việc tham gia bảo hiểm y tế ở một số doanh nghiệp còn chưa đúng quy định, còn tình trạng chậm đóng nợ bảo hiểm y tế kéo dài.
Tình trạng chỉ định xét nghiệm thuốc quá mức cần thiết tại một số cơ sở khám chữa bệnh dẫn đến việc kê đơn thuốc còn nhiều bất cập.
Tần suất khám chữa bệnh cao, việc chỉ định bệnh nhân vào điều trị nội trú thực sự chưa cần thiết.
Để thực hiện hiệu quả dự toán chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2019, trong thời gian tới, các sở ban ngành đoàn thể liên quan.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố phối hợp với hai ngành y tế và bảo hiểm xã hội tổ chức tốt công tác tuyên truyền chính sách pháp luật về bảo hiểm y tế trên địa bàn toàn tỉnh.
Để người dân hiểu rõ được lợi ích và trách nhiệm khi tham gia bảo hiểm y tế, tránh lạm dụng nguồn quỹ bảo hiểm y tế.